Hôm nay mùng 2 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị tổng kết công tác năm 2019 của Ngân hàng Nhà nước.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đề nghị ngành ngân hàng cần đặc biệt chú ý đến công tác dự báo.
Ứng phó đối sách với biến động của quốc tế và khu vực.
Bên cạnh đó, ngành này cũng cần phải chú ý hơn nữa, phối hợp với các bộ ngành, cơ quan chức năng.
Nhất là bốn cơ quan quản lý vĩ mô của chính phủ để có báo cáo hàng tháng cho chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Năm 2019, chính sách tiền tệ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với chính sách tài khóa và các chính sách vĩ mô khác.
Để điều hành chủ động, đồng bộ, linh hoạt các công cụ chính sách tiền tệ, duy trì ổn định thị trường tiền tệ.
Ngoại tệ, kiểm soát lạm phát cơ bản bình quân ở mức 2,01%, tạo dư địa thuận lợi để điều chỉnh giá các mặt hàng.
Do nhà nước quản lý, đặc biệt trong điều kiện ảnh hưởng phức tạp của dịch bệnh.
Ngân hàng Nhà nước bám sát chỉ đạo của Chính phủ, diễn biến thị trường để triển khai tổng thể các biện pháp. Tôn thờ.
Nhằm tạo điều kiện cho doanh nghiệp và người dân tiếp cận vốn vay, chi phí hợp lý, hỗ trợ sản xuất kinh doanh.
Tín dụng tiếp tục được kiểm soát chặt chẽ, tập trung phân bổ vào các lĩnh vực sản xuất, ưu tiên tạo động lực cho phát triển.
Góp phần đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao hiệu quả sử dụng vốn của nền kinh tế, đáp ứng kịp thời nhu cầu hợp pháp về vốn.
Nhất là vốn tín dụng tiêu dùng của người dân, góp phần hạn chế tín dụng đen.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao sự nỗ lực của tập thể lãnh đạo.
Đặc biệt là cá nhân đồng chí Lê Minh Hưng, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Đã tích cực trực tiếp góp phần quan trọng vào thành công toàn diện của đất nước trong năm 2015.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được, Thủ tướng cũng chỉ ra những hạn chế trong hệ thống ngân hàng.
Đó là cơ cấu tổ chức còn cồng kềnh, chưa chuyên nghiệp, trình độ điều hành của một số ngân hàng, một số đơn vị còn thấp.
Và đội ngũ cán bộ còn có những khoảng cách so với trình độ của thế giới. Tội phạm trong ngành ngân hàng xuất hiện ngày càng nhiều trên thế giới và khu vực.
Cho nên yêu cầu của chúng ta là phải chuyển đổi thẻ ngân hàng ra công nghệ chip.
Cho nên cái việc đảm bảo an ninh ngân hàng rất quan trọng trong hội nghị tổng kết này.
Mà nhiều ngân hàng đã mất tiền cái này rồi, mất niềm tin rồi.
Nhưng mặt khác là tôi cũng yêu cầu ngành công an phải điều tra xử lý nghiêm tội phạm công nghệ cao trong ngành ngân hàng.
Việc xử lý nợ xấu và cơ cấu lại tổ chức tín dụng yếu kém cũng là vấn đề cần phải làm tốt hơn nữa trong thời gian tới.
Để thực hiện thành công các nhiệm vụ năm 2020 và kế hoạch 5 năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng yêu cầu ngành ngân hàng tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành.
Thực hiện tốt các nhiệm vụ giải pháp đã giao tại nghị quyết số 0102 của Chính phủ.
Đồng thời theo dõi sát tình hình để kịp thời tham mưu cho Bộ Chính trị.
Tham mưu cho Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ về các biến động vĩ mô tiền tệ quốc tế và trong nước.
Tăng dự trữ ngoại hối nhà nước khả thi, bảo đảm tăng trưởng tín dụng, chất lượng tín dụng, ngăn chặn tín dụng đen.
Và có chiến lược phát triển định hướng 2030 chứ không phải là chỉ nhìn trước mắt mà không nhìn lâu dài.
Như thế tôi tính đây là.
4, 5, 6 cái điều hành chính sách tiền tệ này, ngân hàng nhà nước nên quán triệt thảo luận mà đặc biệt các ngân hàng thương mại áp dụng.
Phải tăng trưởng tín dụng linh hoạt, chặt chẽ, kết hợp với tình hình quốc tế và trong nước để đảm bảo tăng trưởng.
Thủ tướng yêu cầu ngành ngân hàng cần thực hiện tốt mục tiêu kép trong năm 2020.
Đó là tạo môi trường điều kiện thuận lợi cho ngân hàng thương mại, tổ chức tín dụng phát triển an toàn.
Lành mạnh, hiệu quả bền vững, cạnh tranh với khu vực và quốc tế.
Đa dạng hóa, nâng cao chất lượng dịch vụ, đáp ứng yêu cầu và tạo mọi thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp.
Với phương châm dễ dàng tiếp cận với các dịch vụ tín dụng ngân hàng với thời gian ngắn nhất, chi phí thấp nhất.
Ngành ngân hàng cũng cần thực hiện tốt các nghị quyết của Quốc hội, tập trung xử lý các tổ chức tín dụng yếu kém, hạn chế nợ xấu phát sinh.
Các ngân hàng thương mại cũng cần tự tính toán đẩy mạnh các giải pháp, nâng cao năng lực tài chính, năng lực quản trị điều hành trong hoạt động của mình.